Tính từ 18 h ngày 4 tháng 10 đến 6 h ngày hôm nay, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.096 ca.
Trong tổng số 1.096 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 1.020 ca, số ca còn đang điều trị là 41 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 16.363 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 263 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 11.551 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 4.549 người.